Tục tập trung cao nhất cho công tác phòng chống dịch, các cấp ủy, tổ chức đảng tiếp tục quán triệt và tổ chức triển khai thực hiện nghiêm túc, quyết liệt, có hiệu quả chỉ đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 và hướng dẫn của Bộ Y tế về công tác phòng chống dịch trong tình hình mới. 2. Bí thư các tỉnh ủy, thành ủy, người đứng đầu cấp ủy tập trung chỉ đạo sát sao, phát huy vai trò của các cấp ủy, chính quyền, huy động cả hệ thống chính trị, tạo sự đồng thuận trong nhân dân, triển khai đồng bộ các giải pháp phòng chống dịch theo phương châm.
Tiếp tục chỉ đạo kịp thời các địa phương xây dựng kịch bản, giải pháp cụ thể phòng chống dịch như phòng ngừa, xét nghiệm, điều trị phù hợp với diễn biến mới của dịch bệnh, tập trung đẩy mạnh tiến độ nghiên cứu, chuyển giao, sản xuất, mua và tiêm vaccine.
Tuyên truyền, vận động, nâng cao nhận thức, trách nhiệm và kỹ năng phòng chống dịch cho đoàn viên, hội viên và nhân dân, khơi dậy tinh thần tương thân tương ái, hỗ trợ giúp đỡ nhau vượt qua khó khăn.
Lực lượng vũ trang ngoài việc tham gia phòng chống dịch hiệu quả, chủ động phối hợp với các cơ quan, địa phương có các giải pháp đảm bảo an ninh trật tự, không để bị động bất ngờ, kiên quyết xử lý các đối tượng lợi dụng tình hình dịch bệnh, xuyên tạc, kích động, chống phá. 6.
Các cơ quan thông tấn báo chí làm tốt công tác thông tin, tuyên truyền, định hướng dư luận xã hội, góp phần củng cố niềm tin, xây dựng quyết tâm, tạo sự thống nhất cao trong công tác phòng chống dịch, tránh tâm lý chủ quan khi đã áp dụng các giải pháp phòng chống dịch, nhất là sau khi tiêm vaccine, tránh khai thác đưa tin một chiều, thiếu kiểm chứng, gây tâm lý hoang mang trong nhân dân.
Ngày 20 tháng 7, một số phương tiện truyền thông phản ánh thông tin về trường hợp.
Tiêm vaccine phòng covid mười chín không cần đăng ký, không đúng đối tượng.
Ngay sau khi nhận được các thông tin này, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã chỉ đạo Bộ Y tế và các cơ quan chức năng rà soát, kiểm tra và làm rõ, nếu thông tin chính xác phải chấn chỉnh, xử lý theo quy định và rút kinh nghiệm ngay, dứt khoát không để tái diễn.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Y tế và các địa phương thực hiện nghiêm yêu cầu phân bổ vaccine theo nguyên tắc công bằng, bình đẳng, công khai, minh bạch, linh hoạt và hiệu quả.
Đặc biệt là chú trọng chỉ đạo và thực hiện chiến dịch tiêm vaccine bảo đảm đúng đối tượng, kịp thời, an toàn, hiệu quả.
Mọi người đều bình đẳng, công bằng trong tiếp cận vaccine, ưu tiên các đối tượng theo quy định của chính phủ, chấn chỉnh ngay và xử lý nghiêm các sai phạm nếu có trong quá trình phân bổ và tổ chức tiêm vaccine.
Thưa quý vị, vào trưa nay, Sở Y tế thành phố Hà Nội cho biết thành phố ghi nhận 14 trường hợp mắc COVID-19 mới.
Trong đó có 9 trường hợp phát hiện tại cộng đồng.
Năm trường hợp tại khu cách ly.
Tại Khánh Hòa, tỉnh này đã ghi nhận 24 ca dương tính với SARS-CoV-2, trong đó 12 ca phát hiện trong cộng đồng.
Năm trường hợp đã tử vong do covid mười chín.
Sau khi phát hiện 3 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 tại xã Dân Hóa, huyện Minh Hóa, chính quyền và cơ quan chức năng tỉnh Quảng Bình đã tạm thời phong tỏa một bản làng thuộc xã biên giới này từ 0 giờ ngày 21 tháng 7 với 200 hộ, với 770 nhân khẩu là người đồng bào dân tộc thiểu số đang sinh sống.
Trong khi đó, thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng.
Chính phủ về việc chủ động chuẩn bị cơ sở điều trị bệnh nhân COVID-19, thành phố Đà Nẵng và tỉnh Đắk Lắk đã thành lập bệnh viện dã chiến quy mô 3.000 giường bệnh.
Tin từ Tiểu ban điều trị Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 chiều nay thông báo, từ ngày 17 cho đến ngày 20 tháng 7 có 36 ca tử vong do COVID-19, số 335 đến 370, trong đó thành phố Hồ Chí Minh nhiều nhất với 32 ca và hầu hết các ca tử vong đều có bệnh lý nền nặng.
Toàn bộ vé máy bay và chi phí lưu trú trong quá trình cách ly đều được miễn phí.
Ba chuyến bay được bố trí lần lượt vào 10 giờ, 14 giờ và 18 giờ, đưa 609 công dân của thành phố Đà Nẵng đang sinh sống, học tập, làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh về quê.
Người dân phải xét nghiệm có kết quả âm tính.
Với SARS-CoV-2 trong vòng 24 giờ trước thời điểm lên máy bay, thành phố Đà Nẵng sẽ hỗ trợ miễn phí vé máy bay và chi phí lưu trú khách sạn trong quá trình cách ly.
Người dân chỉ đóng tiền ăn theo quy định cách ly tập trung là 80.000 đồng một người một ngày.
Nói chung là trong thành phố Hồ Chí Minh là như riêng vợ chồng em là nói chung là thất nghiệp đã 2 tháng nay thất nghiệp, nhưng mà nó tình hình kinh tế là nói chung là nhà trọ.
Là không có tiền đóng luôn, nhưng mà giờ là được Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng hỗ trợ với hội đồng hương hỗ trợ giúp bọn em về quê là bọn em rất vui mừng, xin cảm ơn.
Rất là vui và rất là biết ơn, cảm ơn lãnh đạo ban lãnh đạo hội đồng hương ở Hồ Chí Minh và thành phố Đà Nẵng đã tạo điều kiện hết sức cho bà con ở Hồ Chí Minh được về lại.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch, các ngành chức năng của thành phố Đà Nẵng và Hội Đồng hương Đà Nẵng tại thành phố Hồ Chí Minh đã có sự phối hợp chặt chẽ, hướng dẫn và xây dựng phương án đón công dân một cách an toàn và hiệu quả, tuyệt đối không để lây lan dịch bệnh tại địa phương.
Các quận huyện không chỉ như Hòa Vang mà các quận huyện đều có cái liên lạc rất là chặt chẽ với Hội đồng hương thành phố Đà Nẵng tại thành phố Hồ Chí Minh để bàn bạc cái giải pháp để làm ra đó để đưa bà con về đảm bảo an toàn.

Đặc biệt, các đội quản lý thị trường ở mỗi khu vực phải thường xuyên bám địa bàn để kịp thời phát hiện các hành vi bán hàng không niêm yết giá, bán hàng không đúng giá niêm yết để kịp thời xử lý.
Đắk Nông đã vận động được hơn 12 tấn hàng nông sản để gửi tặng các đồng chí đồng bào ở thành phố.
Đến sáng nay, 12 tấn thực phẩm nông sản chuyển từ công an tỉnh Đắk Nông.
Tới thành phố Hồ Chí Minh đã được các chiến sĩ thuộc Cục Hậu cần phía Nam.
Bộ Công an trao đến các đơn vị khối cơ quan Bộ Công an tại tp hcm.
Bệnh viện 30 tháng 4 và Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động tại thành phố.
Trước đó, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Đắk Nông đã phát động kêu gọi.
Ủng hộ người dân vùng dịch với tinh thần tương thân tương ái.
Hội Phụ nữ Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Đắk Nông đã phối hợp với các cấp hội phụ nữ công an.
Các huyện đến tận các xã hộ gia đình, các cơ sở kinh doanh nông sản, chú vựa rau.
Trên địa bàn để vận động quyên góp.
Chỉ sau 2 ngày kêu gọi, người dân đã vui vẻ và tích cực hưởng ứng.
Đóng góp được hơn 12 tấn rau củ quả các loại.
Những món quà này cũng mang thông điệp gửi gắm tình cảm, tấm lòng của người dân phố núi.
Và cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Đắk Nông tới đồng chí đồng bào, các đơn vị giải trí.
Lực lượng tuyến đầu phòng chống dịch bệnh ở thành phố Hồ Chí Minh.
Nhằm góp phần chia sẻ khó khăn mà thành phố đang đấu tranh để lùi dịch bệnh.
Đơn vị đón nhận và hỗ trợ phân phối số hàng này là Cục Hậu cần phía Nam, Bộ Công an.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa có văn bản gửi tới các cấp cơ quan chức năng.
Đóng trên địa bàn tỉnh về việc kéo dài thời gian giãn cách xã hội đến hết ngày 1 tháng 8.
Nhằm khống chế giảm thiểu các nguồn lây nguy hiểm trong cộng đồng.
Theo đó, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai giao thủ trưởng các sở ban ngành địa phương.
Căn cứ chức năng nhiệm vụ của từng đơn vị, triển khai thực hiện, tuyệt đối không được lơ là chủ quan.
Phải xác định phòng chống dịch Covid-19 là nhiệm vụ trọng tâm hàng đầu trong giai đoạn hiện nay.
Có giải pháp cụ thể thiết thực, tập trung mọi nguồn lực để khống chế dập dịch.
Giảm thiểu lây lan trên diện rộng nhằm đảm bảo an toàn tính mạng, sức khỏe và nhu cầu thiết yếu của người dân.
Tăng cường công tác thông tin tuyên truyền, quán trị các văn bản hướng dẫn của trung ương, của tỉnh.
Về phòng chống covid mười chín, các văn bản liên quan đến doanh nghiệp cơ sở sản xuất kinh doanh.
Người sử dụng lao động, công nhân lao động và toàn thể người dân trên địa bàn.
Thực hiện và đồng hành chia sẻ với chính quyền địa phương để thực hiện hiệu quả công tác phòng chống dịch.
Tất cả doanh nghiệp cơ sở sản xuất kinh doanh trên địa bàn phải thực hiện lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín.
Cho toàn bộ người lao động làm việc tại đơn vị.
Thời gian áp dụng từ giờ ngày 22 tháng 7 đến hết ngày 1 tháng 8.
Đối với 7 huyện thành phố là Biên Hòa, Long Khánh, Vĩnh Cửu, Trảng Bom, Thống Nhất, Long Thành và Nhân Trạch.
trước đó ưu bài nhân dân tỉnh đồng nai đã áp dụng chí thị mười sáu trong vòng mười năm ngày từ h ngày chín tháng bảy